Bão số 6 nếu như đổ bộ vào tỉnh Quảng Ngãi thì huyện đảo Lý Sơn có thể sẽ là nơi chịu ảnh hưởng đầu tiên.
Hiện tại thì huyện đảo Lý Sơn đã chủ động chuẩn bị các phương án nhằm giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.
Tại các khu dân cư làng chài ven biển, chính quyền địa phương hướng dẫn người dân dùng bao cát, bao tải chằng chốt lại nhà cửa để bảo vệ tài sản tính mạng của mình.
Tàu cá và gần 40 lồng bè nuôi cá thương phẩm cùng hàng trăm cano thuyền thúng cũng được ngư dân đưa vào vũng neo đậu tàu thuyền Lý Sơn tránh bão. Cơn bão số 6 này chúng tôi cũng thấy là rất mạnh, là để chúng tôi để vô đất vô đầu để chặn nhà cơ chứ để vô là sợ.
Là nó hư tài sản của nhân dân của chúng tôi. Lý Sơn có 15 công trình dự án đang triển khai thi công, trong đó có 5 công trình có thể chịu ảnh hưởng trực tiếp bão số 6.
Hiện các đơn vị thi công có.
Điểm dừng kỹ thuật an toàn, đồng thời di rời các trang thiết bị thi công, vật liệu xây dựng khỏi công trường đến nơi an toàn.
Công nhân di chuyển đến các khu trú bão, tuyệt đối không ở lại các lán trại trên công trường.

Chính quyền địa phương huyện Lý Sơn chuẩn bị lực lượng, vật tư, phương tiện với phương châm 4 tại chỗ để kịp thời ứng phó khi bão đổ bộ.